Đi lễ chùa là phong tục của người dân Việt Nam trong những ngày đầu xuân năm mới và cũng là nét đẹp văn hóa của người Việt Nam.
Thời điểm này, rất đông du khách đã đến du xuân và đi lễ các đền chùa tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tình trạng chặt chém hay trèo kéo khách của các dịch vụ kèm theo xung quanh đã xuất hiện nhưng chưa phổ biến nhiều.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Chùa Bà, núi Bà Đen, tỉnh Tây Ninh.
Đông đúc, tấp nập, người dân đến từ khắp các địa phương trong và ngoài tỉnh.
Người thì đi du xuân, người thì đi lễ để cầu bình an, sang năm mới được may mắn, an lành hơn, hay đơn giản chỉ là đi chùa để tâm được thanh tịnh. Ở đây nói chung là mỗi lần em lên mà cảm thấy mệt với.
Tốt hơn những nơi khác em qua, cảm thấy thoải mái, khỏe mạnh hơn, cầu về đường bình an gia đình rồi. Truyền thống ở Bình Dương mình đi núi Bà Đen cũng nhiều, thì mình có dịp á, thì cũng năm nào cũng đi, nhưng lúc nào cũng phải ghé bà một lần, chỉ bận lắm mới không đi thôi, nhưng mà trong lòng lúc nào cũng phải muốn đi lên đây để lễ bà. Về mặt tâm linh cầu bình an với cho gia đình. Thời tiết các tỉnh phía Nam trong những ngày đầu năm mới khá nóng nên nhiều người tỏ vẻ mệt mỏi.
Một số người cho biết các dịch vụ kèm theo khu đền chùa có giá khá đắt, nhưng cũng chỉ ở một vài nơi chứ không phổ biến.
Ở dưới đây. Tại vì lễ dưới đây họ bán đắt đỏ hơn thị trường, đắt đỏ hơn ở dưới, lại họ trên đây họ kèo này này nọ khó chịu lắm. Anh thấy bán nước thì rau 5.000.
Trong những ngày tới thì lượng người đi du xuân, lễ chùa sẽ còn tăng lên rất nhiều.
Ban quản lý các khu di tích, đền chùa cần làm tốt công tác tổ chức quản lý để không xảy ra tình trạng lộn xộn phản cảm.